hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với cương vị của mình, ông Y Tê chưa trực tiếp thường xuyên chỉ đạo kiểm tra hướng dẫn đối với cán bộ kiểm lâm phụ trách địa bàn trong thực hiện nhiệm vụ được giao để ngăn chặn tình trạng khai phá lấn chiếm rừng trái pháp luật xảy ra thường xuyên liên tục trên địa bàn huyện Krông Bông trong năm 2019 và năm 2020.
Những khuyết điểm sai phạm của ông Y Te là một trong những nguyên nhân quan trọng làm diện tích rừng trên địa bàn huyện Krông Bông bị phá hoại, làm suy giảm diện tích che phủ, ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, làm giảm uy tín của bản thân và chi bộ, cơ quan hạt kiểm lâm Krông Bông.

Đối với Đỗ Văn Đồng, trú tại huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Năm 2019, Đỗ Văn.
Đồng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Taiyo Japan quốc tế có địa chỉ tại số 36 Phạm Hùng.
Phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để giao dịch việc thu nhận hồ sơ của các lao động.
Mặc dù công ty không được cấp phép hoạt động dịch vụ đưa người Việt Nam đi làm việc tại nước ngoài.
Thế nhưng đối tượng đã thu của mỗi lao động từ 25 cho đến 160 triệu đồng tiền cọc.
Đồng thời lên mạng lấy hồ sơ giả xác nhận tư cách lưu trú.
Chỉnh sửa ảnh ngày tháng năm sinh, họ tên rồi gửi cho các bị hại để tạo lòng tin.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được 20 bị hại với tổng số tiền gần 1 tỷ 400 triệu đồng.
Vào khoảng 10 h 50 phút ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp.
Cùng với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long bắt quả tang một tụ điểm mại dâm trá hình.
Dưới vỏ bọc là một cửa hàng cắt tóc trên đường Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Nhận được tin báo của người dân về việc cửa hàng tóc Thanh Tuyền trên đường Phó Cơ Điều, phường 3.
Thành phố Vĩnh Long.
Có hoạt động mua bán dâm. Lực lượng công an đã nhanh chóng ập vào cửa hàng cắt tóc.
Do Lê Thị Bích Tuyền sinh năm 1984, ngụ tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long làm chủ.
Phát hiện hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Các đối tượng khai nhận đã thỏa thuận với giá là 500.000 đồng.
Sau mỗi lần mua bán xong sẽ chia lại 100.000 đồng cho Tuyền.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long đang làm việc các đối tượng.
Để xử lý theo đúng các quy định.
Thời gian gần đây.
Cả nước nói chung và Bắc Kạn nói riêng đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc.
Liên quan đến hành vi xâm hại tình dục trẻ em.
Trong khi đó thì hiện các quy định liên quan đến việc giải quyết vụ án.
Liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là ở các trẻ em vùng sâu, vùng xa, trẻ em dân tộc thiểu số.
Lực lượng chức năng đang tích cực vào cuộc nhằm phòng chống giảm thiểu.
Các vụ việc có liên quan đến loại tội phạm này.
Đây là đối tượng Ma Thế Đô, sinh năm 1984.
Trú tại thôn Phiêng Kham, xã Mỹ.
Thanh, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Lợi dụng việc gia đình bạn thân gửi hai người con sang nhà để nhờ trông giúp.
Đô đã giở trò đồi bại với con gái lớn mới 7 tuổi của bạn mình.
Còn đây là đối tượng Đinh Thiện Triều, 28 tuổi.
Trú tại xã Thuần Mang, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Triều đã lợi dụng mối quan hệ thân quen và nhiều lần tiếp xúc với cháu bé.
Là con của chủ nhà trọ để thực hiện hành vi hiếp dâm bé gái.
Sự việc đã bị phát hiện và tố cáo.
Đó chỉ là một số vụ việc.
Có liên quan tới xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn tỉnh được phát giác.
Theo đánh giá, tính chất các vụ xâm hại ngày càng phức tạp, khó lường.
Gây ra những hậu quả nghiêm trọng, tác động trực tiếp tới sức khỏe, danh dự.
Nhân phẩm, sự phát triển bình thường của trẻ về tâm lý, giới tính.
Cũng như tương lai sau này của các em.
Nguyên nhân thì thứ nhất là các trường hợp mà đối tượng gây án, thủ phạm.
Hầu như là đều sử dụng liên quan đến rượu, uống rượu.
Thứ hai là liên quan đến xem các cái trang mạng xã hội mà các phim đen.
Sau đó là bị kích thích rồi lợi dụng các cái trường hợp các cái cháu không có người quản lý.
Để thực hiện cái việc gây án hiếp dâm.
Có những trường hợp mà có những bị hại thì bị xâm hại nhiều lần.
Những trường hợp như là các cháu bị thiểu năng, mắc cái bệnh từ nhỏ.
Hạn chế cái khả năng nhận thức thì là có những trường hợp bị hạn chế nhiều lần.
Có trường hợp là bị xâm hại dẫn đến có thai.
Gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Nhằm góp phần phòng chống, giảm thiểu các vụ liên quan tới xâm hại tình dục.
Đối với trẻ em trên địa bàn tỉnh, các cơ quan chức năng tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao cảnh giác trong quần chúng nhân dân.
Chú trọng giáo dục giới tính, trau dồi kỹ năng sống.
Kỹ năng phòng tránh các biểu hiện xâm hại tình dục ở trẻ em.
Tuyên truyền cho em những cái kiến thức rất là cơ bản và rất là sát thực tế.
Để từ đấy chúng em có thể nhận thức được rõ hơn về vấn đề này.
Và có thể biết đưa ra các biện pháp để tự phòng tránh cho bản thân mình.
Nếu như mà không may gặp phải những trường hợp như là xâm hại tình dục trẻ em.
Hoặc mua bán người hoặc là các hành vi vi phạm pháp luật.
Thì từ đấy em sẽ nâng cao được nhận thức của chính mình.
Và cũng như là các bạn xung quanh em cũng sẽ hiểu rõ hơn.
Hội Phụ nữ xã chúng tôi cũng thực hiện.

Để xâm hại tình dục ở trẻ em không còn là mối nguy hại trong xã hội.
Để các em có được môi trường lành mạnh phát triển bản thân.
Mỗi gia đình, tổ chức, xã hội cùng chung tay lên án, phòng ngừa.
Với những biểu hiện của xâm hại tình dục trẻ em.
Cần có chế tài đủ mạnh, xét xử nghiêm minh các vụ án.
Góp phần răn đe và ngăn ngừa các loại tội phạm này.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên quốc lộ 13 đoạn qua khu phố 5 thị trấn Tân Khai.
Huyện Hớn Quản.
Tỉnh Bình Phước, hai người phụ nữ điều khiển xe máy.
Với tốc độ khá cao trong làn đường ô tô đã đâm trực diện.
Vào một chiếc xe máy khác đang qua đường khiến ba người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 20 phút sáng nay.
Hai phụ nữ chở nhau bằng xe máy lưu thông trên quốc lộ 13.
Hướng từ huyện Hớn Quản đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn khu phố 5 thị trấn Tân Khai thì gặp chiếc xe máy khác.
Lưu thông theo chiều ngược lại, rẽ trái qua đường.
Do không làm chủ được tốc độ cho nên người phụ nữ điều khiển xe máy.
Đã không kịp xử lý, đâm trực diện vào xe máy của người đàn ông.
Cú đâm mạnh khiến cả ba người bị thương nặng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân.
Mời quý vị cùng đến với số liệu vừa được cập nhật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là vào sáng ngày hôm nay.
Việt Nam có thêm 2 ca mắc COVID-19 mới là bệnh nhân số 2831.
Và 2832 đã được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Tại Yên Bái là một trường hợp và Thái Bình là một trường hợp.
Như vậy là tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 2.832 ca.
Trong đó có 1.570 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 910 ca.
Và theo báo cáo của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Tổng số bệnh nhân khỏi bệnh ở nước ta cho đến nay là 2.490 ca.